Bị bắt quả tang cùng với tang vật, Lôi Thiện Tâm sinh năm 1985, trú tại tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện thu giữ trên người của đối tượng.
Một bọc ni lông trong suốt hàn kín hai đầu có chứa ma túy đá.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng, lực lượng công an tiếp tục thu giữ một bọc ni lông tương tự.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận đã mua của một đối tượng lạ mặt đem về bán lại kiếm lời và để sử dụng.
Xét xử vụ án bệnh nhân bay lắc cùng cán bộ Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Vào trưa ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân Hà Nội đưa ra phán quyết sơ thẩm đối với 10 bị cáo trong vụ.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trong đó có hai bị cáo bị xử tử hình.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị Công an tp Hà Nội tiếp tục điều tra sai phạm nếu có.
Cùng một số lãnh đạo cán bộ Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 tại thời điểm để xảy ra vụ án, tránh bỏ lọt tội phạm.
Theo hồ sơ vụ án vào cuối năm 2018, Nguyễn Xuân Quý không mắc bệnh tâm thần.
Nhưng bị bắt buộc chữa bệnh tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Năm 2020, Quý lợi dụng sơ hở của nhân viên y tế, đánh một chìa khóa riêng để tự do đưa người lạ.
Vào nơi điều trị nhằm mua bán tổ chức sử dụng chất ma túy.
Bị cáo còn cải tạo căn phòng ở bệnh viện, lắp hệ thống loa công suất lớn, đèn nháy, bàn DJ để tổ chức bay lắc.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Xuân Quý, 39 tuổi, ở huyện Thanh Trì, tổng hợp mức án tử hình.
Về các tội mua bán trái phép chất ma túy, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Văn Ngọc cũng lĩnh án tử hình về hai tội mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra hành chính khách sạn Nam Khánh thuộc phố Tân Trung, phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng chức năng phát hiện 66 thanh niên nam nữ gồm có 22 nam và 44 nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, cơ quan công an thu giữ 17 viên ma túy tổng hợp, 16 túi ma túy kentamin có trọng lượng trên 12 gram.
Cùng nhiều dụng cụ để sử dụng.
Trái phép chất ma túy. Tiến hành kiểm tra nhanh số thanh niên nam nữ nói trên thì phát hiện 37 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Và hiện công an thành phố Ninh Bình đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Còn với hành vi trộm cắp tài sản, bốn đối tượng gồm Trần Thanh Tùng và Nguyễn Văn Toàn cùng quê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Lại Văn Thắng quê ở tỉnh Hà Nam và Đinh Xuân Trường trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Từ cuối tháng 6 đến giữa tháng 8 năm 2022, nhóm đối tượng trên đã thực hiện 15 vụ trộm cắp xe máy các loại trị giá gần 300 triệu đồng.
Tại các địa bàn huyện Nhơn Trạch, Long Thành và quận 7 tp Hcm.
Tất cả tài sản trộm được, các đối tượng thay đổi kết cấu để sử dụng hoặc là đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Được biết đối tượng Trần Thanh Tùng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Nguyễn Văn Toàn có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Liên quan đến vụ nổ tại công ty trách nhiệm hữu hạn Seojin Auto thuộc khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàn Sơn khiến 34 người bị thương.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Bắc Ninh sơ bộ đã xác định được nguyên nhân ban đầu là do áp suất khí lớn dẫn đến bị nổ.
Theo Công an tỉnh Bắc Ninh, vụ nổ làm vỡ cửa kính, đổ cửa khiến cho các công nhân bị thương do văng kính đổ cửa vào người.
Sau sự cố nổ các.
Công nhân chạy vội ra ngoài để thoát thân cho nên nhiều người đã xô đẩy, dẫm đạp lên nhau dẫn đến bị thương.
Được biết trong số 34 công nhân bị thương có 27 người đang được điều trị tại Trung tâm Y tế thành phố Từ Sơn và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Bảy người bị thương nặng được chuyển lên tuyến trên điều trị.
Theo đánh giá của các bác sĩ, các công nhân bị bỏng từ cấp độ 1 đến cấp độ 2 và không nguy hiểm đến tính mạng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Đỗ Thành Nhân và.
Hồ Thanh Ngoan để điều tra và làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đây giữa Nhân và anh Trần Văn Tươi có mâu thuẫn trong công ty.
Sau đó Nhân và Ngoan đe dọa chặn đường đánh đập, buộc anh Tươi phải đưa tiền cho chúng thì mới yên ổn đi làm.
Vì quá hoảng sợ nên anh Tươi đã chuyển 70 triệu đồng cho Nhân.
Khám xét một số nơi có liên quan đến hai đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay.
Ngày 31 tháng 8, sau khi có kết luận giám định thương tật của bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với Nguyễn Hồng Ân sinh năm 1986, chú tể xã Hòa Chánh, huyện U Minh Thượng về tội cối gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào tối ngày 3 tháng 6 năm 2022, sau khi nhậu xong.
Đối tượng nhớ đến mâu thuẫn trước đó với anh Trần Đông Châu.
Nên Ân mang theo dao tự chế rồi đi tìm anh Châu để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đi đến quán cà phê thì gặp Nguyễn Văn Việt là anh rể của Châu đang ngồi uống nước.
Ân lớn tiếng chửi rồi dùng sống dao đập vỡ mặt bàn, đồng thời chém hai nhát vào tay anh Việt gây thương tích nặng.
Gây án xong, Ân ném dao xuống sông rồi bỏ đi.
Anh Việt được người dân đưa đi bệnh viện để điều trị vết thương và mang trên mình tỷ lệ thương tật là 10%.
Mới đây, Công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội đã ngăn chặn kịp thời một nhóm hơn 40 đối tượng.
Đang tụ tập mang theo nhiều hung khí và súng.
Tự chế để giải quyết mâu thuẫn với nhau.
Đặc biệt là nhóm đối tượng này có tuổi đời rất trẻ, đều từ 16 cho tới 18 tuổi.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Đây là clip người dân ghi lại được vào buổi tối ngày 27 tháng 8.
Tại tuyến quốc lộ 32, đoạn qua địa phận huyện Phúc Thọ.
Gặp anh Tùng ạ. Anh Tùng thì là một lúc sau thì không biết là một nhóm thanh niên khác đi cùng hộ cháu ạ.
Xong đi ra chỗ hướng về Trạch Mỹ Lộc.
Chai bia, xong bọn cháu ra cùng chào gặp Đạt với cả đội của Đạt, là hai bên ném chai.
Cháu có xích mích với em Mạnh thì cháu có đánh em Mạnh mấy cái.
Xong em Mạnh khóc, cháu không đánh nữa.
Thì hôm sau thì Duy Tú vào nick, Phùng Văn Nam với cả Duy Tú vào nick cái Mạnh chửi cháu ạ.
Hẹn cháu ra viện 5 thì bọn cháu đi ra xong.
Không thấy Duy Tú. Xong bọn cháu đi về, xong Duy Tú chụp ảnh với một nhóm tầm 20-30 người cầm phóng lợn.
Đi tìm bọn cháu ạ, bảo chửi bọn cháu là sơn mom các thứ.
Xong hai đội gặp nhau thì đội Duy Tú nhảy xuống ném chai bia bọn cháu, bọn cháu ném lại.
Cháu gọi Dương, xong rồi đi ra đằng Võng Xuyên thì cháu tạt vào nhà bà của cháu, cháu lấy khẩu súng.
Nhưng mà cháu kiểu dọa đấy, với cả kèm theo một em là ném pháo nữa.
Thì là để dọa cho các bạn ở Sơn Tây là chạy đi thôi.
Đa số là cũng là đối tượng lêu lổng, chơi bời và học hành rất là chểnh mảng.
Các đối tượng thì bây giờ mạng xã hội rất là lan tràn các clip độc hại.
Cũng như là cái sự quản lý giáo dục phối hợp giữa nhà trường và gia đình còn thiếu chặt chẽ.
Nên là các đối tượng bây giờ là thường là thành lập ra các hội nhóm trên mạng xã hội Facebook.
Là tụ tập rủ dê.
Trong số có một số đối tượng có thể mâu thuẫn với các đối tượng khác.
Trong một nhóm hội xã hội khác thì các đối tượng sẽ kéo rủ cả hội đấy, kéo cả hội đấy để tham gia gây rối đánh nhau.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra cho biết thêm, bước đầu đã triệu tập 42 đối tượng lên làm việc.
Thu giữ nhiều hung khí như chai thủy tinh, súng hơi tự chế, dao phóng lợn, pháo nổ, tuyếp sắt.
Mặc dù các đối tượng hầu hết vẫn còn là học sinh.
Nhưng đã có hành vi manh động, liều lĩnh, nguy hiểm, gây dối trật tự công cộng.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự của địa phương.
Cơ quan công an cũng đã khuyến cáo cảnh báo đến các gia đình có các em nhỏ trong lứa tuổi vị thành niên.
Nêu cao trách nhiệm của cha mẹ trong việc quản lý giáo dục con cái.
Cũng như là thường xuyên giám sát và quan tâm hơn nữa đến các bạn bè của các con.
Cũng như là cái thói quen sở thích của con để làm sao để sớm ngăn chặn được các biểu hiện vi phạm pháp luật của các cháu.
Hiện đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện Phúc Thọ đang củng cố hồ sơ, tài liệu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cụ thể vào khoảng 12 h ngày 30 tháng 8 tại bản Hốc, xã Nạm Păm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mường La đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Thảo Thị Bâu và Thảo Thị Mỉ cùng chú tại bản Hồi Nhà, xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 6 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động cùng một số.
Chứng liên quan khác. Các đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số ma túy trên sang địa bàn tỉnh Lai Châu.
Để giao cho một người không rõ danh tính thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Tử hình là mức án mà Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa tuyên phạt đối với bị cáo Phạm Công Chiến, 24 tuổi.
Trú tại quận Thanh Khê, khi có hành vi vận chuyển hơn 3 kg ma túy từ một đối tượng không rõ lai lịch.
Gửi từ Quảng Trị vào Đà Nẵng tiêu thụ.
Theo cáo trạng vào khoảng 11 h.
Ngày 1 tháng 10 năm 2021, tại bưu điện thị trấn Khe Sanh.
Một người đàn ông không rõ lai lịch liên hệ với Châu Hà Phương, 31 tuổi, trú tại Hướng Hóa, Quảng Trị.
Nhờ gửi hàng vào Đà Nẵng thì Phương đồng ý.
Phương mang thùng hàng đến gửi cho Võ Quang Khánh là tài xế xe tải.
Chở hàng tuyến Quảng Trị, Đà Nẵng.
Vào tối cùng ngày, xe của Khánh về đến chợ đầu mối Hòa Cường.
Và liên hệ Phan Thanh Trí Trung, 24 tuổi, trú tại quận Thanh Khê.
Đến lấy thùng hàng bên trong có chứa ma túy.
Trung rủ thêm bị cáo Chiến và nhận được sự đồng thuận.
Khi đến chợ đầu mối, Chiến xuống xe gặp Khánh để lấy thùng hàng chứa ma túy.
Thì bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Trung thế vậy đã lái xe bỏ chạy, tông vào rào chắn.
Chống dịch covid mười chín trên đường và thoát thân, hiện đang bị truy nã.
Vật chứng thu giữ là hơn 3 kg ma túy đá.
Trước hội đồng xét xử, Chiến khai nhận do cùng nghiện nên chỉ nghĩ.
Đi lấy ma túy về để sử dụng chứ không biết số lượng nhiều.
Và nhận số ma túy trên giúp cho Trung.
Tuấn khai nhận vào đầu tháng 7 năm 2022, Tuấn chuẩn bị điện thoại di động.
Nhái iPhone 12 Pro Max và sim giác để đặt hàng điện thoại di động.
Có giá trị qua mạng từ các cửa hàng trên toàn quốc.
Sau đó Tuấn đặt mua một điện thoại iPhone 12 Pro Max.
Của cửa hàng Đức Huy Mobi địa chỉ tại tp hcm với giá 22 triệu 100 ngàn đồng.
Ngày 9 tháng 7 năm 2022, tại xã Duy Ninh, trong quá trình giao nhận hàng.
Với anh Võ Quang Tiến là nhân viên giao hàng, lợi dụng việc được.

Tuấn đã tráo đổi điện thoại di động nháy iPhone 12 Pro Max.
Để chiếm đoạt điện thoại đã đặt mua trên mạng.
Sau đó Tuấn bán với giá 16 triệu 500 ngàn đồng.
Với thủ đoạn này, Tuấn đã chiếm đoạt nhiều điện thoại di động.
Tại địa bàn huyện Quảng Trạch và các tỉnh Quảng Trị, Hà Tĩnh.
Với tổng giá trị khoảng 150 triệu đồng.
Hiện công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản thu giữ.
Niêm phong các đồ vật liên quan, đồng thời tiến hành truy xét thu giữ tăng vật.
Gồm hai điện thoại di động iPhone 12 Pro Max, một điện thoại iPhone 13 Pro Max.
Vào tối qua ngày 30 tháng 8, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành giải cứu.
Thiếu niên bị kẹt lũ ở trong rừng sâu thuộc địa bàn xã Lát, huyện Lạc Dương.
Trước đó vào sáng cùng ngày, nhóm 17 thiếu niên lên kế hoạch đi dã ngoại.
Tại khu vực suối nước chảy về thủy điện Ancoret, cách trung tâm xã Lát khoảng 20 km.
Từ 15 giờ, cơn mưa lớn kéo dài liên tục tại khu vực này đã khiến cho nước từ thượng nguồn đổ về nhanh.
Khiến con suối cạn trước đó dâng cao lên 2 ba mét, chảy xiết mạnh.
Vào thời điểm trên có 7 người mạo hiểm vượt qua suối qua trước và 10 người còn lại thì bị kẹt ngăn cách bởi dòng lũ dữ.
Vào khoảng 17 h 10 phút, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhận được tin báo của người dân.
Ngay lập tức, đơn vị đã xuất một xe chỉ huy, một xe chuyên dụng cứu nạn cứu hộ cùng 10 cán bộ chiến sĩ tham gia cứu hộ. Xác định mưa lớn có thể tiếp tục diễn ra, nước dâng thêm sẽ càng gây khó khăn cho công tác cứu hộ. Hơn nữa,
cùng mười cán bộ chiến sĩ
Sản lượng bay nội địa qua sân bay quốc tế Nội Bài sẽ.
Tăng cao hơn so với ngày thường khoảng từ 15 đến 20%. Dự kiến ngày cao nhất đạt mức 80.000 lượt khách mỗi ngày.
Do đó, để đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự và an ninh hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam đã phối hợp với các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra.
Giám sát để phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân được đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Giờ sáng, tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Lượng hành khách đến làm thủ tục tăng cao đột biến.
Để đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự, an ninh hàng không.
Các đơn vị trực thuộc cảng đã chuẩn bị mọi phương án ứng phó.
Xây dựng các kế hoạch chi tiết của từng đơn vị.
Đảm bảo bám sát tình hình thực tế tại sân bay và đáp ứng đủ nhu cầu đi lại của người dân.
Hôm nay thì thực ra là hôm nay là vào những cái ngày lễ này thì chị thấy cái nhu cầu khách hàng nó đông hơn rất là nhiều.
Với những cái lần khác chị đi.
Đấy, còn vấn đề an ninh ở khu vực này chị thấy họ làm rất là chặt chẽ, rất là tốt mà họ có.
Nói chung là họ đáp ứng cái nhu cầu của mình, tức là mình có hỏi cái gì thì họ sẽ chỉ dẫn tận tình cho mình.
Tôi đến đây làm thủ tục để bay thì thấy rất là đông hành khách.
Nhưng cái lực lượng an ninh là rất là đảm bảo, tôi rất hài lòng.
Trong cái dịp lễ Quốc khánh, chúng tôi tính là từ 31 tháng 8 cho đến mùng 4 tháng 9.
Thì dự kiến số lượng khách tăng khoảng 11 đến 12% so với ngày thường.

Thì căn cứ vào cái dự báo đấy thì các hãng người ta cung ứng ra.
Như thống kê tại thời điểm hiện nay của chúng tôi thì các hãng cung ứng một ngày trung bình trong dịp lễ là khoảng 206.000 ghế.
Thì cái nhu cầu này thì là tôi đánh giá là đáp ứng đủ cái nhu cầu đi lại trong dịp nghỉ lễ của bà con.
Từ ngày 31 tháng 8 năm 2022 đến ngày 4 tháng 9 năm 2022.
Cảng cũng triển khai nâng mức kiểm soát an ninh hàng không lên cấp độ 1 để kiểm soát an toàn.
Tăng cường số lượng nhân viên kiểm soát an ninh hàng không tại tất cả các khu vực trọng yếu.
Đảm bảo 100% hành khách, hành lý, hàng hóa, bưu phẩm, đồ vật được kiểm tra.
Soi chiếu an ninh trước khi đưa vào khu vực hạn chế, cách ly, lên máy bay.
Cục Hàng không Việt Nam đã dự kiến.
Các cái kế hoạch cho đảm bảo an ninh an toàn trong dịp đi lại này.
Và cụ thể đồng chí Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam đã ban hành hai chỉ thị.
Chỉ thị thứ nhất về tăng cường giám sát an ninh an toàn.
Trong cái việc là hành khách sử dụng các cái khu vực hạn chế ở trên sân bay.
Cái việc này nhằm mục đích là chúng ta giữ an toàn cho chính hành khách.
Chỉ thị thứ hai là chỉ thị của Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam về kiểm soát nồng độ cồn.
Các chất kích thích.
Chính nhân viên hàng không sẽ góp phần cho sự an toàn của mỗi chuyến bay mà mỗi hành khách đi lại.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cũng bổ sung 20% quân số so với kiếp trực thông thường.
Để trực sẵn sàng làm nhiệm vụ.
Tăng cường phối hợp với đồn công an sân bay quốc tế Nội Bài.
Tổ chức tuần tra, kiểm soát, duy trì an ninh trật tự tại các khu vực trọng điểm.
Bên cạnh đó, khuyến cáo hành khách nên ưu tiên sử dụng các phương tiện vận tải công cộng.
Thay vì sử dụng phương tiện cá nhân đưa đón để giảm áp lực lên sân đỗ ô tô tại nhà ga hành khách Nội Bài.
Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Trung Chính, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại khu Quế Trạo, phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 3E, khu 2, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Hoàng Tiến Thực, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.